Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì lễ đón Đại tướng Chăn Sa Mòn Trăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào.
Và các thành viên đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 12.
Ngay sau lễ đón chính thức, hai bên đã tổ chức hội đàm.
Tại hội đàm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cảm ơn Đại tướng Chăn Sa Mỏn Trăn Nha Lạt đã nhận lời mời.
Và sang dự lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại hội đàm, hai bên thông báo cho nhau về tình hình chính trị, kinh tế, xã hội, quốc phòng an ninh của mỗi nước.
Trao đổi đánh giá kết quả hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước trong thời gian qua.
Thống nhất phương hướng, nội dung hợp tác năm 2020 và những năm tiếp theo như giao lưu hữu nghị biên giới.
Diễn tập đấu tranh, ngăn chặn hoạt động di cư trái phép, giao lưu kết nghĩa giữa các quân khu.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực biên giới.
Thời gian tới, hai bên thống nhất tăng cường củng cố quan hệ Việt Nam Lào trong hợp tác chia sẻ kinh nghiệm.
Đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Giáo dục cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân hai nước, nhận thức sâu sắc về mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân và quân đội hai nước Việt Nam Lào.
kết thúc hội đàm hai bên đã ký nghị định thư hợp tác giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Và kế hoạch hợp tác năm 2020 giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam với Bộ Quốc phòng Lào.
Sáng ngày 20 tháng 12 tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Hà Nội, Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Tổ chức trọng thể lễ trao tặng huân chương của Nhà nước Việt Nam, Nhà nước Lào và Vương quốc Campuchia.
Dự có Đại tướng Tea Banh, Ủy viên Thường vụ Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Đại tướng Trăn Xạ Mòn Trân Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đồng chủ trì buổi lễ.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Đại tướng Thi Banh.
Do đã có nhiều đóng góp tích cực trong hợp tác quốc phòng, góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia. Tại buổi lễ, Đại tướng Chan Sạ Mòn Chan Nha La.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã trao huân chương tự do hạng nhất tặng Đại tướng Ngô Xuân Lịch, trao huân chương tự do hạng nhì tặng Đại tướng Lương Cường.
Dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và Đại tướng Lương Cường đều được đón nhận huân chương hữu nghị hạng nhất của Quốc vương Campuchia.